Dù chưa thực hiện các thủ tục cần thiết, thế nhưng công ty cổ phần thương mại Hoành Sơn đã san gạt mặt bằng trên diện tích khoảng 5 hectare tại xã Cam Hiếu, huyện Cam Lộ, tỉnh Quảng Trị.
Không những thế, công ty này còn lấn chiếm đất để xây dựng lán trại. Và tuy đã bị chính quyền địa phương yêu cầu tháo dỡ, thế nhưng vẫn không chấp hành.